Toàn bộ Biển Đông đều không hoạt động mạnh, chủ yếu duy trì với cường độ trung bình yếu nên sóng không cao và biển không động. Tuy nhiên, tình trạng mưa rào và dông vẫn còn có thể xảy ra nhiều tại các vùng biển phía Nam.
Trong đó có khu vực huyện đảo Trường Sa, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Vì thế các tàu thuyền cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.